Xã Sùng Đô, một trong những xã nghèo nhất của huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, cũng phải gánh chịu hậu quả do lũ gây ra.
Với sự hỗ trợ của các đoàn thể tuyến y tế cơ sở đang cố gắng tiếp cận với người dân ở những vùng sâu xa nhất.
Đồng thời nhanh chóng đưa hoạt động thăm khám trở lại bình thường.
Con đường đến thôn Nà Lọi, xã Sùng Đô, huyện Văn Chấn xa hơn mọi khi.
Lũ quét, đường sạt lở, không thể đi lại bằng phương tiện giao thông bình thường.
Các cán bộ y tế ở trạm xá phải đi bộ hàng cây số để đến với những hộ gia đình bị chia cắt ở thôn Nà Lọi.
Trong đó có những gia đình bị thiệt hại hoàn toàn về người và của.
Trong điều kiện còn nhiều khó khăn, nguy cơ dịch bệnh bùng phát ở vùng sâu vùng xa là hoàn toàn có thể xảy ra.
Trạm y tế xã Sùng Đô chỉ có 4 người.
Các cán bộ y tế cố gắng đến từng nhà dân cấp phát thuốc Loramin B.
Hướng dẫn người dân cách khử trùng nguồn nước ăn hàng ngày để phòng tránh dịch bệnh.
Trong đợt mưa lũ vừa rồi thì làng Pằng và làng Mảnh cũng không ảnh hưởng lắm.
Chủ yếu là ba thôn là Lọi, Ngã Hai và Ngã Ba.
Chúng tôi đã chia tất toàn bộ cán bộ y tế ra đến từng hộ dân một.
Nắm bắt tình hình thì hiện tại thôn Đà Lọi thì có hai nhà sập hoàn toàn.
Chúng tôi cũng đã đến giúp đỡ và hướng dẫn nhân dân cách dự phòng bệnh sau mưa lũ.
Và phòng chống các dịch bệnh sau mưa lũ, đặc biệt là cái ngộ độc thực phẩm.
Mình được cán bộ y tế hướng dẫn khử nước sau lũ.
Cán bộ y tế dặn phải ăn chín, uống sôi, có ốm đau, bệnh tật thì đến trạm y tế khám bệnh.
Cùng với việc cử cán bộ y tế đến tận nhà dân thăm hỏi.
Ủy ban nhân dân huyện Văn Chấn chỉ đạo các đoàn thể tích cực hỗ trợ nhân lực.
Tham gia khắc phục hậu quả do lũ gây ra tại trạm y tế xã Sùng Đô nằm ở ngay đầu sườn núi.
Cơn lũ vừa qua mang theo 300 khối bùn đất lấp 1 phần 3 trạm xá này.
Trong một tuần, các chiến sĩ bộ đội biên phòng 316.
Và các thầy cô giáo của huyện Văn Chấn lên tăng cường xúc bùn đất.
Hỗ trợ trạm xá nhanh chóng giải phóng mặt bằng.
Các phương tiện thiết bị y tế, thuốc men đã kịp thời di rời xuống nhà dân.
Đối với các xã thì các trạm y tế đã bị thiệt hại thì ngành đã đi giúp đỡ.
Vì với tinh thần là tương thân tương ái.
Và đối với lực lượng thì rất đông.
Do vậy mà trong những ngày vừa rồi thì ngoài việc giúp đỡ ở trạm y tế xã Sùng Đô.
Thì ngành đã đi một số điểm khác để giúp đỡ khắc phục hậu quả sau bão.
Chúng tôi cũng đã di dời tất cả thuốc men và trang thiết bị xuống hộ nhà dân.
Và cũng nhờ luôn cái cơ sở đó để làm cái nơi để khám chữa bệnh ban đầu cho người dân.
Và những người bị nạn do bão lũ gây ra.
Phải chờ một thời gian nữa, trạm y tế xã mới có thể hoạt động trở lại bình thường.
Các bệnh nhân nặng sẽ được chuyển lên tuyến trên xử lý.
Với phương châm không bỏ quên một người dân nào sau lũ.
Các cán bộ y tế thôn bản chủ động đến các thôn bị chia cắt.
Tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Kịp thời phát hiện dấu hiệu bệnh.
Thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe trong mùa mưa lũ.